Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với các lãnh đạo chủ chốt của Đài Truyền hình Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đã nhấn mạnh Đài Truyền hình Việt Nam cần phải bám sát và tuyên truyền các chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, xứng đáng là lá cờ đầu trong nền báo chí nước nhà.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng nhấn mạnh, Đài Truyền hình Việt Nam không đơn thuần chỉ là lăng kính.
Phản chiếu một cách thụ động đời sống xã hội, mà còn là chiếc gương để mọi người soi vào.
Chỉnh sửa lại mình, làm cho xã hội tốt đẹp hơn, đất nước phát triển hơn.
Với tư cách là một trong những cơ quan báo chí lớn nhất, Thủ tướng yêu cầu Đài Truyền hình Việt Nam.
Cần tiếp tục xác định tầm nhìn và sứ mệnh để góp phần xây dựng một đất nước hùng cường và thịnh vượng.
Thủ tướng yêu cầu Đài Truyền hình Việt Nam cần tiếp tục thực hiện xã hội hóa.
Cũng như quản lý tốt hơn nội dung các chương trình xã hội hóa.
Đồng thời tạo lập nguồn thu mới, đặc biệt là quảng cáo tài trợ để trang trải chi phí cho hoạt động đầu tư phát triển.
Thủ tướng cũng đồng ý về mặt nguyên tắc các kiến nghị của Đài Truyền hình Việt Nam.
Như chỉ đạo các cơ quan liên quan đẩy nhanh tiến độ trong quá trình phối hợp để phê duyệt phương án tổng thể đổi mới.
tổ chức sắp xếp lại tổ chức bộ máy của đài giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Đồng ý về nguyên tắc để Đài Truyền hình Việt Nam triển khai dịch vụ truyền hình trên mạng Internet OTT.
Để phục vụ tốt nhất nhiệm vụ của đài trong kỷ nguyên số.